Cũng trong sáng 30 tháng 1, tại xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Hưởng ứng lời dạy của Bác Hồ, mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Hàng năm cán bộ và nhân dân tỉnh Quảng Bình tích cực trồng cây mỗi dịp đầu xuân mới.
Bình quân mỗi năm tỉnh Quảng Bình trồng hơn 5.000 hecta rừng và cùng bảo vệ tốt diện tích rừng tự nhiên.
Nên tỷ lệ độ che phủ rừng của tỉnh đạt 67,4%, đứng thứ hai toàn quốc. Năm 2020, tỉnh Quảng Bình đề ra kế hoạch trồng hơn.
Ha rừng, tập trung vào hàng triệu cây phân tán nhằm tiếp tục nâng cao độ che phủ rừng, góp phần phát triển kinh tế và giảm nhẹ thiên tai.
Sau lễ ra quân, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Bình, thành phố Đồng Hới và đông đảo quần chúng nhân dân.
Tham gia trồng hơn 400 cây xanh dọc hai bên tuyến đường mới xây dựng ở xã Bảo Ninh.